Đến rạng sáng ngày 29 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Đã hoàn tất khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi vụ án mạng.
Xảy ra tại khu phố 2, phường Đức Nghĩa, thành phố Phan Thiết.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 21 h ngày 28 tháng 9 tại nhà bà Võ Thị Hai.
Sinh năm 1954, trú tại khu phố 2, phường Đức Nghĩa, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Thời điểm trên, do bực tức việc bà Hai đuổi hai vợ chồng ra khỏi nhà.
Nên Lê Minh Hiếu sinh năm 1999 là cháu rể nạn nhân đã dùng dao đâm vào người bà Hai.
Sau đó Hiếu đã đưa nạn nhân đến bệnh viện cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, bà Hai đã tử vong.
Sau khi gây án, Lê Minh Hiếu đã đến công an phường Đức Nghĩa đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, đồng thời tạm giữ nghi phạm cùng tăng vật để điều tra vụ việc.